Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định phong tỏa tạm thời một khu dân cư.
Ở phố Mỹ Đông, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ, nơi ở của bệnh nhân 964 trong vòng 14 ngày.
Kể từ hôm nay ngày 18 tháng 8 để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Các cơ quan chức năng của tỉnh phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ tổ chức khoanh vùng.
Phong tỏa cách ly tạm thời các tổ 4, 5 và 6 thuộc khối phố Mỹ Đông, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Hiện khu vực này có 49 hộ với 165 nhân khẩu sinh sống. Công an tỉnh phối hợp với Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ và các ngành liên quan thành lập bố trí các chốt.
Trạm kiểm dịch tại các đầu mối giao thông, đường bộ nhằm bảo đảm công tác phòng chống dịch hiệu quả.